Liên quan đến vụ việc hơn 151 người phải nhập viện tại Đà Nẵng, hôm nay thông tin ban đầu từ Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố cho biết.
Nguyên nhân có thể là do ngộ độc thực phẩm được người dân mua ở một số hộ kinh doanh tại chợ.
Qua điều tra ban đầu, nguyên nhân nghi ngờ là các món ăn chay tự chế tại các hộ gia đình.
Nguyên liệu làm món ăn này chủ yếu chế biến từ thực phẩm, từ thực vật, mua tập trung tại một số hộ tại chợ Túy Loan, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Trong tối qua, Ban An toàn thực phẩm thành phố đã phối hợp với đơn vị liên quan tiến hành điều tra, kiểm tra khoanh vùng các nơi kinh doanh tại chợ.
Lấy 18 mẫu xét nghiệm để tìm nguyên nhân vụ việc.
Tính đến trưa nay đã có 151 ca nhập viện, trong đó có 27 ca đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng, 4 ca tại Bệnh viện Phụ sản Nhi, 120 ca tại Bệnh viện Hòa Vang.
Hiện các bệnh nhân đang được ngành y tế thành phố tích cực theo dõi, chẩn đoán và điều trị.